Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự đối với Hoàng Quốc Vượng, sinh năm 1963, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn ngày 4 tháng 1 năm 2024, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở đối với bị can Hoàng Quốc Vượng.
hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra bộ công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật